Và khi công nghệ 4.0 với trí tuệ nhân tạo, kinh tế chia sẻ trở thành xu thế không thể đảo ngược.
Bình Dương lại tiếp tục tạo đột phá, đón đầu công nghệ và dòng vốn FDI thế hệ mới với đề án Vùng đổi mới sáng tạo.
Tỉnh Bình Dương, một trong những trung tâm thu hút vốn FDI lớn nhất tại Việt Nam.
Sáu khu công nghiệp chiếm 1,4 tổng diện tích khu công nghiệp toàn miền Nam.
Dự án FDI với tổng số vốn trên 35 tỷ đô la.
Cùng với đó, trong những năm qua, Bình Dương cũng hết sức chú trọng công tác kiến tạo môi trường.
Để thu hút FDI và phát triển công nghiệp theo hướng hiện đại, công nghệ cao.
Không thâm dụng lao động và mang giá trị gia tăng lớn, là đề án thành phố thông minh Bình Dương.
Thành phố Bình Dương sẽ là cái trung tâm của khu vực thông minh.
Gọi là khu vực thông minh thành phố Bình Dương trong tương lai.
Thành phố Bình Dương nó cũng là một thành phố mới được xây dựng ở một khu vực có quy hoạch mới từ đầu.
Nên rất là thuận lợi cho cái việc là áp dụng các cái công nghệ mới.
Bởi vì các cơ sở hạ tầng ở đây rất là phù hợp cho cái việc đó.
Và đồng thời nó cũng có một cái lợi thế là so với các thành phố đã phát triển.
Như ở châu Âu chẳng hạn, thì họ đã phát triển và rất là dày đặc.
Mật độ dân cư cũng như là các cái việc xây dựng rất là dày đặc.
Thì cái việc áp dụng các công nghệ mới, các cơ sở hạ tầng mới sẽ rất là khó khăn.
Nhưng ở đây thì mình có đủ các cái điều kiện để có thể áp dụng được các cái công nghệ mới.
Cho một các cái thành phố thông minh trong tương lai. Smart cities.
Thành phố thông minh đang là khuynh hướng mới đang được các nước áp dụng.
Tuy nhiên, nếu muốn xây dựng thành phố thông minh, chúng ta cần có sự ổn định, hậu cần công nghệ.
Tìm hiểu các thành phố thông minh trên thế giới, chúng ta sẽ thấy đó là những thành phố tạo nên sự khác biệt.
Ổn định, sử dụng hiệu quả.
Nguồn năng lượng, trong đó có thể kể đến việc giảm tiêu thụ nguồn nước, nguồn nhiên liệu xăng dầu.
Ngoài ra, cần phải có một nền giáo dục chất lượng tốt, phát triển mạng lưới giáo dục online.
Cung cấp những dịch vụ tốt nhất cho người dân.
Tại Bình Dương, tôi được biết địa phương này đang có 8 trường đại học và một số trường cao đẳng đào tạo nhân lực có tay nghề.
Với những gì mà Bình Dương đang nỗ lực thực hiện, tôi tin rằng các bạn sẽ thành công trong việc xây dựng thành phố thông minh. Technology to the hilt to be able to provide services to the citizens at a much faster speed.
Một đô thị thông minh là phải kết nối con người, doanh nghiệp và chính quyền với nhau.
Đây là hướng đi đúng đắn mà Bình Dương đang đi và tôi nghĩ cũng là hướng đi chung mà các thành phố thông minh đang hướng đến.
Nguồn lực to lớn từ nhiều thập niên thu hút FDI phát triển công nghiệp cùng với tầm nhìn mang tính bứt phá là những tiền đề cho thành công bước đầu của đô thị thông minh Bình Dương.
Tới nay, Bình Dương đã lọt trong top 21 đô thị thông minh do Diễn đàn Cộng đồng Thông minh Thế giới bình chọn.
Đô thị thông minh Bình Dương lại là môi trường thích hợp để mời gọi dòng vốn FDI thế hệ mới.
Và khi công nghệ 4.0 với trí tuệ nhân tạo, kinh tế chia sẻ trở thành xu thế không thể đảo ngược.
Bình Dương lại tiếp tục kiến tạo môi trường thu hút các nhà đầu tư công nghệ cao với đề án vùng đổi mới sáng tạo Becamex IDC xây dựng.
Về cái đề án đổi mới vùng sáng tạo, chúng tôi thấy rất là có ý nghĩa.
Đối với cái.
Giai đoạn phát triển trong tương lai tới của Bình Dương.
Ý nghĩa là ở chỗ nào?
Cái vấn đề thứ nhất đó là thể hiện sự khát vọng của Bình Dương trong nhiệm kỳ tới.
Cũng như tầm nhìn từ 2030 đến 2045 là phát triển công nghiệp phải gắn liền với phát triển khoa học công nghệ.
Vấn đề thứ hai nữa là vấn đề phát triển kinh tế của Bình Dương gắn với là phát triển kinh tế của vùng.
Lấy thành phố mới Bình Dương và Thủ Dầu Một là trung tâm, vùng đổi mới sáng tạo mở rộng vùng phát triển công nghiệp Thuận An, Dĩ An.
Khu công nghiệp khoa học công nghệ Bầu Bàng, vùng phát triển công nghiệp Bến Cát và vùng phát triển công nghiệp Tân Uyên.
Đề án này tham khảo một số mô hình thành công như vùng đổi mới sáng tạo Daejeon, Daedeok Innopolis của Hàn Quốc.
Hay Brainport Eindhoven của Hà Lan.
Tôi tin là Bình Dương có rất nhiều điều kiện để trở thành một vùng đổi mới sáng tạo, Innovation Region.
Vì Bình Dương đã tiên phong đi đầu trong việc nghiên cứu, tìm hiểu và lập ra các đề án chương trình cụ thể.
Cũng như đã đạt được rất là nhiều thành tựu. Chính quyền năng động cùng với những doanh nghiệp hàng đầu ở trong tỉnh.
Và mô hình hợp tác rất là thành công cũng là một cái điều kiện để mà giúp vùng đổi mới sáng tạo Bình Dương có thể phát triển.
Cho nên là tất cả những cái điều kiện đấy tôi thấy rất là khả thi và triển vọng.
Để mà xây dựng cái vùng đổi mới sáng tạo.
Thì chúng ta tỉnh cũng đã liên lạc với các chuyên gia đầu ngành ở Hà Lan, ở Hàn Quốc, ở Singapore.
Và tổ chức các cuộc hội thảo, thứ nhất là để định hướng được cái vùng đổi mới sáng tạo Bình Dương là những công việc gì.
Thứ nhì là những công việc đó thì chúng ta sẽ triển khai theo thời gian nào, vào lúc nào.
Đề án vùng đổi mới sáng tạo đưa ra mô hình phát triển tổng thể 5 lớp bao gồm quy hoạch đô thị và giao thông.
Văn hóa đổi mới sáng tạo, phát triển kinh tế cân bằng.
Hướng tới công nghệ 4.0 và phát triển nhân lực.
Tất cả nhằm xây dựng một hệ sinh thái công nghệ cao nhằm thu hút các tập đoàn công nghệ tiên tiến trên thế giới.
Bản thân mô hình được trình bày cũng rất là rõ rồi, là con người vẫn là quan trọng nhất và xuyên suốt cho mọi cái vấn đề cũng như giải pháp.
Nhưng quy hoạch vẫn giữ vai trò rất là quan trọng và mang tính chất nền tảng, bởi vì đấy là việc cần phải làm đầu tiên.
Thì bản chất quy hoạch là để bảo vệ những cơ hội của tương lai, là phải nhìn thấy trước những nhu cầu mà thậm chí bây giờ chưa có.
Thế cho nên việc có một quy hoạch mà có tầm nhìn đủ xa, đủ rộng, đủ cái tính đổi mới sáng tạo để đáp ứng được với những mục tiêu mình đặt ra là điều rất là quan trọng.
Trong đề án này, nhân tố con người được đặt lên hàng đầu để phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Từ nhiều năm nay, Bình Dương đã thu hút nhân lực chất lượng cao trong và ngoài nước tới sinh sống và làm việc.
Tuy nhiên, với yêu cầu mới của vùng đổi mới sáng tạo, Bình Dương thậm chí xem xét tới cả vấn đề quy hoạch đô thị để đáp ứng nhu cầu của các chuyên gia, các nhân tài về công nghệ.

Đồng thời Bình Dương cũng ưu tiên quỹ đất để phát triển giáo dục đại học theo hướng hiện đại, nghiên cứu gắn liền với ứng dụng thực tiễn.
Tới nay trên địa bàn tỉnh Bình Dương đã có 8 trường đại học.
Trong đó có hai trường.
Quy mô lớn là Đại học Quốc tế Miền Đông và Đại học Việt Đức.
Trường Quốc tế miền Đông thì định hướng là nghiên cứu ứng dụng.
Vì vậy cho nên là chúng tôi vừa đảm bảo được các cái kiến thức hàn lâm cho các em.
Nhưng đồng thời chúng tôi cũng tạo cái điều kiện để cho các em có thể thực thi cái việc học của mình thông qua những cái sản phẩm nghiên cứu cụ thể.
Bằng cớ là bây giờ chúng tôi cũng đã xây dựng một cái khu khởi nghiệp.
Cái khu khởi nghiệp BBI mà được xây dựng tại miền Đông đó là một cái trung tâm khởi nghiệp lớn nhất.
Và là mới nhất ở trong cái phạm vi các đại học.
Ở đây sẽ cung cấp cho các em các cái môi trường không phải chỉ là sinh viên của khoa nào.
Khoa quản trị kinh doanh, khoa kỹ thuật hoặc bất kỳ các cái ngành nghề nào cũng có thể đến đây để mà làm công tác khởi nghiệp.
Chúng tôi cũng xây dựng thêm những cái phòng thí nghiệm, trong đó có cái phòng thí nghiệm chế tạo gọi là Fab Lab đấy.
Nơi đây các em có thể là bàn bạc, rồi xin ý kiến thầy, cùng làm việc với thầy để ra các cái ý tưởng.
Từ các ý tưởng đó các em có thể có.
Những cái chế tạo mẫu, chế tạo thử và sau đó nếu thành công thì chúng ta có thể đưa ra cái dạng thương mại hóa.
Trong khi khu vực Thủ Dầu Một, thành phố mới Bình Dương được xem là tâm điểm của vùng đổi mới sáng tạo.
Thì khu công nghiệp khoa học công nghệ cao Bầu Bàng được xem là điểm nhấn quan trọng bậc nhất.
Tạo bước đột phá trong phát triển công nghiệp theo hướng công nghệ cao.
Với diện tích 900 hectare, đây là nơi thu hút các doanh nghiệp khoa học công nghệ vào đầu tư.
Từ đó hình thành nên một khu công nghiệp riêng cho các doanh nghiệp.
Trong lĩnh vực có hàm lượng chất xám và giá trị gia tăng cao.
Thúc đẩy các trung tâm nghiên cứu và chuyển giao công nghệ, thu hút được các lao động tri thức và có tay nghề.
Khu công nghiệp khoa học công nghệ được kỳ vọng không chỉ thúc đẩy phát triển vùng phía Bắc tỉnh Bình Dương.
Tạo ra giá trị gia tăng cao mà còn là nơi tập trung nghiên cứu, phát triển khoa học công nghệ.
Và đào tạo nguồn nhân lực từ thực tiễn sản xuất kinh doanh.
Chúng tôi biết rằng cái thời gian mà hoàn thành cái khu khoa học công nghệ này không phải một ngày một bữa.
Mà cũng có thể là gấp đôi, gấp ba lần khu công nghiệp bình thường.
Đây là cái cơ sở mà chúng tôi để chúng tôi liên kết ở bên ngoài về những cái công nghệ mới.
Có những sự thay đổi nó tốt hơn về phát triển, tạo một cái giá trị gia tăng.
Chúng tôi quyết tâm thực hiện cho bằng được, xây dựng cho được cái khu công nghiệp khoa học công nghệ.
Nó như là một cái trái tim của vùng đổi mới sáng tạo.
Và nó như là cái động lực để thúc đẩy cho cái kinh tế Bình Dương.
Phát triển trong giai đoạn tới.
Cùng với phát triển hạ tầng công nghiệp công nghệ cao.
Bình Dương cũng đẩy mạnh phát triển hạ tầng giao thông và mạng lưới logistics.
Để đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của các doanh nghiệp.
Trước mắt là Bình Dương vẫn tiếp tục đầu tư cải tạo mở rộng.
Cũng như đầu tư những tuyến mới về giao thông đường bộ.
Như là chúng ta mở rộng quốc lộ 13.
Chúng ta đầu tư tuyến đường là từ Tân Vạn, Mỹ Phước là kết nối với Bầu Bàng, kết nối đường Hồ Chí Minh.
Chúng ta đầu tư nâng cấp mở rộng DT 743, đầu tư DT 746.
Cũng như là đầu tư từng đoạn của tuyến đường vành đai 4 trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Để đáp ứng nhu cầu của vùng đổi mới sáng tạo.
Bình Dương đang chuyển sang logistics thông minh với các phương thức đường bộ.
Đường sắt, đường sông kết hợp với những trung tâm logistics ứng dụng công nghệ cao.
Chúng ta thành lập những trung tâm logistics này.
Để chúng ta kết nối lại với lại những cái cảng cũng như là sân bay.
Thì cái phương châm làm sao mà chúng ta đưa cảng đến càng gần.
Đến doanh nghiệp để phục vụ tận tay của khách hàng.
Phát triển theo hướng là logistics thông minh.
Đó là chúng ta phải áp dụng những công nghệ thông tin.
Con người thông minh vào trong các hoạt động logistics.
Ở đây ví dụ như chúng ta thấy hiện nay các bên ngân hàng.
Họ đưa rất nhiều công fintech vào.
Thì bây giờ trong cái logistics.
bình dương sắp tới chúng ta cũng phải đưa vào những công nghệ đó vào
Để làm sao để đơn giản hóa các thủ tục hành chính, ví dụ hoặc là vận chuyển.
Đổi mới công nghệ, hiện đại hóa hình thái kinh doanh.
Hoàn thiện cơ sở hạ tầng.
Hàng loạt những yêu cầu đặt ra để hướng tới vùng đổi mới sáng tạo.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng.
Từ kinh nghiệm và tiềm lực hiện có.
Đề án này phù hợp với bước phát triển tiếp theo của tỉnh Bình Dương.
Ở Bình Dương thì chúng ta đã thấy là có thiên thời, địa lợi, nhân hòa.
Có vị thế địa thế rất là tốt.
Và tôi nghĩ là vấn đề về con người và tài chính thì đã được chứng minh là.
Đã được giải quyết rất là tốt trong nhiều cái thập niên qua.
Nhưng mà về hạ tầng thì mặc dù đã tốt rồi.
Nhưng mà vẫn cần có những cái phương án quy hoạch và chiến lược bài bản hơn nữa.
Để tạo ra hạ tầng kết nối đồng bộ và tốt hơn.
Đặc biệt là cho cái nhu cầu mới về phát triển theo xu hướng là thông minh, đổi mới sáng tạo.
Cùng với.
hệ thống công nghệ
Hệ thống chính trị tại Bình Dương thể hiện quyết tâm đổi mới mạnh mẽ hơn nữa.
Nhằm tạo điều kiện tốt nhất để xây dựng môi trường đổi mới sáng tạo.
Đáp ứng nhu cầu của nền kinh tế trong kỷ nguyên.
4.0. Tạo một cái văn hóa đổi mới.
Đây là một cái điểm mà không phải là văn hóa này ở cộng đồng không.
Mà trước tiên là coi như vậy là cái bộ máy quản lý của chúng ta.
Cũng phải có những cái suy nghĩ mới.
Làm thế nào tạo một cái sự thu hút.
Nói về trách nhiệm thì nó cũng hơi nặng.
Nhưng mà ở góc độ nào đó thì coi như vậy phải có một cái tư duy.
Phải thực sự đổi mới.
Đây là định hướng của chúng ta.
Hôm nay có thể nói chúng ta đã tự hào.
Đã hình thành rồi.
Trong ý tưởng rồi và.
Quy hoạch rồi.
Bây giờ còn vấn đề còn lại là chúng ta sẽ từng bước lộ trình thực hiện nó thế nào.
Quyết tâm đến đâu.
Và chúng ta sẽ đưa cái kết quả đó dần dần nó lan tỏa.
Đổi mới mạnh mẽ mô hình tăng trưởng trên cơ sở sử dụng hiệu quả các nguồn lực.
Tiến bộ khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Đó là quyết tâm của tỉnh Bình Dương.
Và hướng đi này hoàn toàn phù hợp với phương hướng.
Nhiệm vụ trong giai đoạn mới mà Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã nêu ra trong bài viết.
Chuẩn bị và tiến hành thật tốt Đại hội 13 của Đảng.
Đưa đất nước bước vào một giai đoạn phát triển.